Ubnd huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng cho biết, liên quan đến vụ hủy hoại rừng thông.
Trên diện tích hơn 10,7 hectare với hơn 3.450 cây thông ba lá 17 năm tuổi.
Tại tiểu khu 292, địa bàn xã Tân Thanh, Công an huyện Lâm Hà đã có quyết định khởi tố vụ án.
Hủy hoại tài sản để điều tra làm rõ.
Sau khi báo chí thông tin, ngày 8 tháng 5, Văn phòng Chính phủ đã có thông báo chỉ đạo.
Của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu kiểm tra, xử lý và báo cáo thông tin vụ việc trên.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công an khẩn trương xác minh, làm rõ và xử lý nghiêm các vi phạm.
Theo quy định của pháp luật, báo cáo Thủ tướng trước ngày 30 tháng 5.